Theo thông tin từ một số hãng lữ hành lớn tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến thời điểm hiện tại.
Lượng khách đặt tour Tết Nguyên đán 2020 đã đạt 50 60% so với kế hoạch.
Riêng các tour Giáng sinh và Tết Dương lịch, tỷ lệ này đạt khoảng 80%.
Năm nay các chùm tour trong nước như Mùa xuân Hà Nội đưa du khách về với những ngày Tết xưa.
Kết hợp tham quan thắng cảnh Tràng An, chùa Bái Đính, chinh phục nóc nhà Đông Dương Phan Xi Păng.
Ngắm hoa đỗ quyên nhiều màu sắc giữa mây ngàn Tây Bắc.
Tiếp tục là những điểm đến thu hút du khách quốc tế.
Còn du khách Việt lại chọn những đường tour đến các quốc gia Đông Nam Á như Singapore, Thái Lan.
Đông Bắc Á như Nhật Bản, Hàn Quốc vào dịp cuối năm.
Tâm lý chọn ngày đẹp để khởi hành dịp Tết Nguyên đáng nở rộ vài năm gần đây.
Nên các tour này thường có lượng khách đặt nhiều.
Một số năm xuất hiện tình trạng cháy tour, khóa sổ tour sớm so với dự định.
Các chuyên gia du lịch khuyến cáo khách nên chủ động đặt tour từ sớm để giữ chỗ.
Đặc biệt với các tour đường xa cần chuẩn bị visa.